Nắng nóng là thời tiết chủ đạo trên toàn ba miền trong ngày hôm nay.
Khu vực Đông Nam Bộ, nhiều điểm nắng nóng đặc biệt gay gắt lên tới 39 đến 40 độ C.
Tây Nam Bộ nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ C.
Trời nắng rát trong khoảng từ 10 giờ sáng đến 16 giờ chiều.
Quý vị cần lưu ý che chắn kỹ khi ra ngoài trời trong khoảng thời gian này.
Khu vực Trung Bộ ngày hôm nay cũng là một ngày nắng nhiều, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Còn tại khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội thì nắng yếu hơn.
Nhưng không khí oi bức, nhiệt độ trong khoảng là từ 30 đến.